Hà Nội yêu cầu các cấp các ngành phải tập trung giả soát các điều kiện tổ chức học trực tiếp.
Cho học sinh sinh viên, bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tăng cường quản lý chặt các lễ hội không để dịch bệnh lây lan.
Có thể dẫn tới mất kiểm soát.
Các cấp các ngành từ thành phố xuống cơ sở tuyệt đối không được chủ quan lơ là trước dịch bệnh.
Quản lý chặt chẽ sinh viên ở trọ phân tán, giả soát, lập danh sách những người chưa tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín. Các trường phải có kế hoạch tổ chức ngay việc kiểm tra, kiểm soát, tuyên truyền.
Và đặc biệt là hỗ trợ sinh viên khi không may mắc bệnh.
Về công tác quản lý tổ chức lễ hội Xuân Nhâm Dần, Công an thành phố phối hợp với ngành văn hóa.
Và thể thao các quận huyện thị xã có kế hoạch tổ chức bố trí đủ lực lượng, tổ chức phân luồng.
Phân làn giao thông ở nơi tổ chức lễ hội, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ đầu vào đầu ra.
Nhắc nhở thường xuyên người dân tham gia lễ hội, có chế tài cần thiết bảo đảm thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.